các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bìu trái nhưng không đi khám mà theo dõi ở nhà. Sáng hôm sau, cơn đau tăng dần vùng bìu trái, đau dữ dội, lan lên vùng bẹn cùng bên. Bệnh nhân được đưa vào khu cấp cứu bệnh viện.
Sau khi đánh giá tình trạng lâm sàng và các xét nghiệm cận lâm sàng.
Bệnh nhân được chẩn đoán chấn thương, vỡ tinh hoàn trái sau tai nạn sinh hoạt.
Sau khi hội trần cùng ekip gây mê.
Các bác sĩ khoa nam học và y học giới tính đã chỉ định phẫu thuật cấp cứu cho bệnh nhân.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Cao Thắng, khoa Nam học và Y học giới tính, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cho biết.
Ekip đã thực hiện phẫu thuật lấy máu tụ, dẫn lưu, cắt lọc tổ chức hoại tử, bảo tồn tinh hoàn trái.
Do thời gian từ khi có chấn thương tới khi phẫu thuật gần 24 tiếng.
Nên phần lớn tổ chức tinh hoàn dính nhiều, gây khó khăn cho cuộc mổ.
Tuy nhiên, sau gần 1 giờ đồng hồ phẫu thuật, tinh hoàn được bảo tồn thành công.
Bệnh nhân được chuyển về buồng bệnh khoa nam học và y học giới tính để theo dõi và tiếp tục điều trị.
Theo bác sĩ Thắng, thương tích của bìu và tinh hoàn có thể gặp ở mọi lứa tuổi.
Nhưng thường gặp ở lứa tuổi lao động từ 15 đến 40 tuổi, trong đó chấn thương chiếm phần lớn.
Chỉ định bảo tồn tinh hoàn được đưa ra trong đa số các trường hợp.
Cắt bỏ tinh hoàn được đặt ra khi tinh hoàn vỡ nát hoàn toàn không khâu lại được.
Việc phát hiện sớm và đánh giá toàn diện thương tổn và xử trí kịp thời trong chấn thương tinh hoàn.
Đóng vai trò rất quan trọng.
Điều này giúp bệnh nhân tránh được những biến chứng.
Cắt bỏ tinh hoàn, nhanh chóng hồi phục lại cuộc sống bình thường.
Các bác sĩ khuyến cáo, nam giới khi chơi thể thao cần đặc biệt lưu ý một số động tác.
Có thể gây chấn thương nguy hiểm đối với vùng nhạy cảm.
Nếu không may gặp tai nạn, cần đến các cơ sở y tế chuyên khoa thăm khám.
Điều trị kịp thời, tránh tâm lý ngại ngùng nên tự theo dõi tại nhà.
Điều này có thể để quá thời gian can thiệp hiệu quả.
Thậm chí gặp biến chứng đáng tiếc không thể phục hồi.